Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết dịp Tết Dương lịch 2021, đường sắt sẽ tăng cường thêm nhiều đoàn tàu trên các chặng ngắn.
Còn với dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, tới nay vẫn còn khoảng 80.000 vé trên tuyến Bắc Nam.
Đến thời điểm trước Tết, dự kiến còn khoảng 30.000 vé đi từ ga Sài Gòn Biên Hòa đến các ga từ Nha Trang đến Hà Nội.
Thời gian từ ngày 2 đến ngày 11 tháng 2 năm 2021, tức là từ ngày 21 đến ngày 30 tháng Chạp năm Canh Tý.
Sau Tết sẽ còn khoảng 50.000 vé cho các ga từ Hà Nội đến Nha Trang đi ga Biên Hòa, Sài Gòn.
Trong thời gian từ ngày 12 đến ngày 26 tháng 2 năm 2021, tức từ ngày mùng 1 đến ngày 15 tháng Giêng năm Tân Sửu.